Trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng đã bàn giao 10 máy sát khuẩn tự động cho Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Đây là thiết bị do sinh viên sáng chế trên tiêu chí nhỏ gọn, tiện dụng nhằm nâng cao hiệu quả sát khuẩn tại những nơi công cộng.
Máy sát khuẩn tự động có ưu việt là hạn chế hoàn toàn sự tiếp xúc giữa người và thiết bị trong tình hình dịch bệnh.
Đây là yếu tố quan trọng giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Thiết bị được bán ra thị trường có giá khoảng 1.500.000 đồng.